Chính quyền Ecuador cáo buộc các băng đảng buôn bán cocaine đã gây ra vấn đề bạo lực ngày càng gia tăng.
Trong đó có vụ tấn công mới đây vào bệnh viện, bắt giữ con tin và làm gián đoạn chương trình truyền hình trực tiếp do các tay súng có vũ trang thực hiện.
Vụ việc diễn ra trong bối cảnh các quan chức hàng đầu của Mỹ chuẩn bị đến thăm Ecuador với nỗ lực tìm kiếm mối quan hệ chặt chẽ hơn trong việc phòng chống tội phạm.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan vào ngày hôm qua đã chính thức phê chuẩn luật.
Theo đó, Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận tư cách thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Thụy Điển.
Việc ông Erdogan chấp thuận đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển diễn ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gửi thư cho lãnh đạo các ủy ban chủ chốt của Quốc hội Mỹ.
Thông báo về ý định của ông sẽ bắt đầu quy trình bán máy bay chiến đấu F-16 sau khi Ankara hoàn tất quy trình gia nhập NATO của Stockholm.
Theo đó, sắc lệnh của Tổng thống phê chuẩn nghị định thư về việc Thụy Điển gia nhập NATO đã được công bố trên công báo của chính phủ.
Như vậy, quá trình Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận tư cách thành viên của Thụy Điển trong NATO đã chính thức hoàn tất.
Văn bản phê duyệt cuối cùng của Thổ Nhĩ Kỳ sẽ được gửi tới Washington.
Theo quy định của NATO, đại sứ Mỹ tại Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Bộ Ngoại giao sẽ lập tức gửi thông báo cho Quốc hội sau khi nhận được văn kiện.
Trước đó ngày 23 tháng 1, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã bỏ phiếu phê chuẩn tư cách thành viên của Thụy Điển trong liên minh.
Cùng ngày 25 tháng 1, chính phủ Thụy Điển cho biết Thủ tướng nước này Ulf Kristersson đã đề nghị gặp người đồng cấp Hungary Viktor Orbán tại Brussels, Bỉ vào tuần tới.
Với hy vọng xóa bỏ trở ngại còn lại đối với nỗ lực của Stockholm gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vốn đang bị trì hoãn.
Thủ tướng Thụy Điển Kristersson cho biết sẽ có cơ hội gặp mặt tại Hội đồng châu Âu ở Bruxelles vào ngày 1 tháng 2 tới đây.
Và cho rằng một cuộc đối thoại chuyên sâu hơn sẽ đem lại lợi ích cho đôi bên.
Trước đó, hôm 24 tháng 1, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán tái khẳng định ủng hộ kết nạp Thụy Điển làm thành viên của NATO.
Đồng thời nhấn mạnh sẽ tiếp tục kêu gọi Quốc hội Hungary bỏ phiếu thông qua việc NATO kết nạp Thụy Điển và phê chuẩn ngay trong lần đầu xem xét.
Iraq và Mỹ đã nhất trí thành lập một ủy ban để bắt đầu các cuộc đàm phán về tương lai của liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu tại Iraq.
Với mục tiêu là thiết lập một lộ trình rút quân theo giai đoạn và chấm dứt hoạt động của liên minh này.
Dự kiến là các quan chức quân sự của hai nước sẽ đàm phán để đánh giá nhu cầu hoạt động và hiệu quả của lực lượng an ninh Iraq.
Cũng như các mối đe dọa mà lực lượng này phải đối mặt.
Dựa trên đó, hai bên sẽ xác định tốc độ rút quân theo giai đoạn, hướng tới chấm dứt hoạt động của liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu tại Iraq. Coalition are in Iraq at the invitation of the Iraqi government to fight ISIS.
cũng như xác định triển vọng của quan hệ song phương trong tương lai.
Mỹ và Iraq dự kiến quá trình này sẽ kéo dài nhiều tháng, thậm chí có thể lâu hơn.
Mỹ hiện có 2.500 quân đồn trú tại Iraq với nhiệm vụ huấn luyện và hỗ trợ các lực lượng địa phương.
Washington lo ngại việc rút quân nhanh chóng có thể tạo ra khoảng trống an ninh.
Khi mà tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vẫn duy trì các nhóm nhỏ ẩn náu tại khu vực.
Công tác đưa tù binh Nga từ Ukraine trở về sẽ vẫn được tiếp tục.
Đây là tuyên bố của Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng thuộc Duma Quốc gia, tức là Hạ viện Nga Andrei Kartapolov.
Sau vụ rơi máy bay của nước này ở vùng Belgorod giáp biên giới với Ukraine.
Trong khi đó, nhà chức trách Nga cho biết các bộ phận có thể là thuộc tên lửa phòng không bắn rơi chiếc máy bay Il-76.
Đã được tìm thấy tại nơi chiếc máy bay rơi ở tỉnh Belgorod.
Hiện cơ quan chức năng đang tìm kiếm tất cả các mảnh vỡ của chiếc máy bay cũng như các cấu trúc kim loại.
Tại nơi máy bay rơi và đã tìm thấy các bộ phận cho thấy có tác động từ bên ngoài vào máy bay.
Chúng sẽ được gửi đi để giám định.
Các chuyên gia quân sự và điều tra hình sự cũng tham gia tìm kiếm các cấu trúc kim loại để phân tích.
Cơ quan an ninh Ukraine cũng thông báo đã mở vụ án hình sự về vụ rơi máy bay Il-76.
Chở 65 tù binh Ukraine tại tỉnh Belgorod của Nga vào ngày 24 tháng 1.
Theo Tổng thống Nga Vladimir Putin, nhà sản xuất dầu lớn nhất của Nga Rosneft.
Có kế hoạch mở rộng sự hiện diện tại thị trường Ấn Độ và xây dựng một nhà máy lọc dầu ở quốc gia Nam Á.
Ông Putin cho biết tập đoàn Rosneft đã đầu tư 23 tỷ đô la Mỹ vào việc mua mạng lưới trạm xăng và cảng ở Ấn Độ.
Ấn Độ là nước tiêu thụ dầu thô lớn thứ ba trên thế giới sau Mỹ và Trung Quốc.
Lượng dầu nhập khẩu chiếm đến 85% nhu cầu tiêu thụ của nước này.
Trước đây, các nhà cung cấp chính của Ấn Độ là ở Trung Đông.
Hiện tại, Nga là nhà cung cấp số 1 cho Ấn Độ.
Trong diễn biến khác, Điện Kremlin đã chấp thuận việc bán tài sản ngành than của Rinas.
Người giàu nhất Ukraine cho công ty Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phê duyệt rằng hợp đồng mua lại này phù hợp với các biện pháp chống trừng phạt hiện hành.
Theo thỏa thuận, công ty cổ phần giải pháp tốt nhất của Nga sẽ mua lại 100% cổ phần của Don Arteris và Obukhovsky.
My Management, hai công ty hoạt động tại vùng Rostov thuộc sở hữu của Fabsel Limited có trụ sở tại Cộng hòa Síp.
Liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine, Nga trước đó đã triển khai bán đấu giá nhiều tài sản của các nhà tài phiệt Ukraine bị Moscow quốc hữu hóa.
Những nội dung tiếp theo.
Trung Quốc bắt đầu kỳ xuân vận, đợt di chuyển lớn nhất hành tinh nhân dịp Tết Nguyên đán và lễ hội mùa xuân.
Xanh hóa môi trường, câu chuyện từ Đan Mạch với một giải pháp mới nhằm xử lý rác thải dùng một lần.
Vào ngày hôm nay thì Trung Quốc đã bắt đầu kỳ xuân vận, đợt di chuyển lớn nhất hành tinh. Và.
Trong vòng 40 ngày thì đất nước tỷ dân đã huy động mạnh lượng tàu xe để phục vụ cho việc đi lại.
Di chuyển mà chiếc cốc mang đi không trở thành rác thải chỉ vài phút sau đó.
Khi bạn mua cà phê, bạn có khả năng mua một chiếc cốc có thể tái sử dụng.
Sau đó bạn trả 5 kroner và khi bạn uống cà phê của mình.
Bạn có thể để nó vào một trong các hộp ký gửi và lấy lại tiền.
Aarhus, nơi có khoảng 330.000 người, được cho là thành phố đầu tiên trên thế giới.
Thiết lập hệ thống máy ký gửi gốc mang đi.
Khoảng 25 máy tự động này đã được đặt rải rác khắp trung tâm thành phố.
Nó đang được xây dựng dựa trên kế hoạch hoàn trả tiền đặt cọc thành công trên toàn quốc.
Đối với lon và chai có hiệu lực từ năm 2002.
Mỗi cốc có khoản đặt cọc là 5 kroner Đan Mạch, tương đương với khoảng 73 xu Mỹ.
Số tiền này sẽ được tự động hoàn lại vào thẻ của một người.
Sau khi họ trả lại cốc của mình cho một trong các máy ký gửi.
Hy vọng rằng chúng ta sẽ loại bỏ vô số cốc dùng một lần và từ đó giúp ích cho môi trường.
Giới chức thành phố cho biết mục đích của biện pháp trên.
Là để giải quyết tình trạng rác thải dùng một lần bị chất đống trên đường phố.
Chúng ta thấy rác thải nhựa, thấy cốc dùng một lần ở khắp mọi nơi.
Sáng thứ Bảy, thành phố đầy rác.
Vì vậy, biện pháp xử lý này sẽ có tác động đáng kể đến rác thải nhựa.
Cũng như bức tranh chung về diện mạo của thành phố.
Hiện tại, chương trình được thử nghiệm trong 3 năm.
Nhưng nếu thành công, nó có thể được mở rộng để áp dụng sang đĩa, hộp bánh pizza và hơn thế nữa.
Về cơ bản, chương trình có thể được mở rộng để áp dụng cho tất cả các đồ dùng khác.
Như hộp bánh pizza, hộp đựng cà ri hay chai bia.
Nó có thể là bất cứ thứ gì sẽ bị vứt vào thùng rác.
Chương trình này mang tính tự nguyện đối với các quán bar và quán cà phê của thành phố.
Hơn 40 điểm đã đăng ký, bao gồm cả doanh nghiệp cà phê La Cabra.
Cũng có đại lý ở Mỹ, Thái Lan và Oman.
Tất cả chúng tôi đều muốn có biện pháp xử lý lượng rác thải.
Và đặc biệt rác từ quán cà phê của chúng tôi.
Bạn biết đấy, chúng tôi cảm thấy có lỗi khi ra phố.
Và nhìn thấy một số cốc của cửa hàng bị vứt bừa bãi.
Sau khi được trả lại, những chiếc cốc sẽ được thu gom.
Và vận chuyển đến cơ sở vệ sinh do công ty tái chế Tomra điều hành.
Cốc được làm sạch và kiểm tra xem có hư hỏng gì không.
Việc mở rộng quy mô dự án ký gửi rác thải là điều cần thiết để chương trình thành công.
Chúng tôi cần mở rộng quy mô chương trình này.
Chúng tôi cũng cần nhìn xa hơn giới hạn thành phố Aarhus.
Hy vọng sẽ có luật pháp quốc gia.
Hoặc luật pháp châu Âu hỗ trợ việc này.
Dự án này đến nay đã giúp khoảng 40.000 chiếc cốc có thể được tái sản xuất.
Các cư dân tại thành phố Aarhus, Đan Mạch cho biết.
Hoạt động này cần được phát huy.
Và mọi người nên làm quen với việc ký gửi rác thải.
Hoặc vứt rác đúng nơi quy định để bảo vệ môi trường thành phố.